Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Triển khai hệ thống giám sát điều hành mạng lưới kiểm soát bệnh tật tỉnh.
Hệ thống sẽ tiếp nhận phản ánh của người dân đối với các trường hợp ca nghi nhiễm dịch bệnh.
Ngoài tiếp nhận phản ánh của người dân, hệ thống giám sát điều hành mạng lưới kiểm soát bệnh tật tỉnh.
Thừa Thiên Huế còn tiếp nhận yêu cầu hỗ trợ, trả lời thắc mắc về y tế của người dân.
Theo hướng dẫn đảm bảo duy nhất một đầu mối.
Tiến tới lập hồ sơ nhận diện hỗ trợ các công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra đây cũng là nơi thu thập dữ liệu biến động dân cư, khách du lịch từ các nơi về Thừa Thiên Huế.
Để sàng lọc, phân loại, phục vụ công tác phòng chống dịch.